Nhằm nâng cao công tác thông tin đối ngoại, góp phần nâng cao vị thế, uy tín lan tỏa hình ảnh Lào Cai đến với bạn bè trong nước và quốc tế.
Hôm qua, ngày 11 tháng 11, UBND tỉnh Lào Cai đã ra mắt cổng thông tin đối ngoại phiên bản 2.0 với giao diện hiện đại thông minh.
Với địa chỉ www.doingoailaocai.vn, thông tin đăng trên cổng thông tin đối ngoại tỉnh Lào Cai tập trung giới thiệu, quảng bá hình ảnh của địa phương.
Cập nhật tin tức sự kiện nổi bật từ Bộ Ngoại giao và các cơ quan thông tấn báo chí, thông tin về chủ quyền lãnh thổ, tình hình biên giới hải đảo.
Hiện Lào Cai là một trong số ít tỉnh thành phố của cả nước có cổng chuyên trang về thông tin đối ngoại.
Cổng thông tin đối ngoại sẽ góp phần định hướng thông tin hữu hiệu trên không gian mạng, là cánh tay đắc lực giúp kết nối Lào Cai với thế giới.